Mưa lớn kéo dài trên địa bàn huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đã làm cho nước ở các con suối dâng cao và gây ra lũ lớn.
Nhận được tin báo, sau hơn 3 giờ nỗ lực vượt dòng nước lũ, Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh đã kịp thời giải cứu 6 người dân đang bị cô lập bởi dòng lũ dữ.
4 giờ 25 phút sáng nay, ngày 17 tháng 9, nhận được tin báo về những người dân đang bị cô lập trong nhà rẫy do nước lũ dâng cao tại khu vực chốt Bắc Suối Đôi thuộc làng Ó, xã Ia Tom, huyện Đức Cơ.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh nhanh chóng cử 11 cán bộ chiến sĩ mang theo phao cứu sinh và các phương tiện khác đến hiện trường ứng cứu người dân đang mắc kẹt trong vùng ngập lũ.
Đến hơn 7 giờ cùng ngày, lực lượng biên phòng đã đưa được 6.
Người dân là Cờ So Hờ Tuyên, Rơ Châm Pinh, Cờ Pui Hlem, Cờ So Gao, Cờ Pui Nhong và Cờ So Geng đều trú tại làng Ó đang bị mắc kẹt trong vùng ngập đến nơi an toàn.
Sau khi đưa dân ra khỏi vùng ngập nước, cán bộ chiến sĩ biên phòng đã tiến hành cung cấp lương thực và nước uống cho bà con, đồng thời tiếp tục cử lực lượng rà soát dọc khu vực suối đôi và xác định không còn người nào bị cô lập do lũ.